Những cơn mưa được dự báo sẽ duy trì ở hầu khắp khu vực trong khoảng thời gian từ chiều tối và đêm nay cho đến hết ngày 16 tháng 6.
Và chính thức chấm dứt chuỗi ngày nắng nóng kéo dài ở Bắc Bộ.
Lui xuống Trung Bộ trong ngày hôm nay, chi phối toàn bộ khu vực vẫn là vùng áp thấp nóng phía Tây.
Vì thế mà nắng nóng tiếp tục trải dài suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng từ 36 đến 38 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ lên tới mức 39 40 độ.
Và theo dự báo, tình trạng nắng nóng ở miền Trung sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động ngày một mạnh hơn.
Vì thế mà mưa rông ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ gia tăng không chỉ về diện, lượng.
Mà thời gian mưa cũng đến sớm hơn.
Do mưa đến sớm nên nhiệt độ trên cả hai khu vực trong ngày hôm nay đều không cao.
Ở Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay chỉ khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.